Với tỷ lệ 89,48% phiếu tán thành, nghị quyết điều chỉnh kế hoạch đầu tư công trung hạn giai đoạn 2000.
nghị quyết điều chỉnh kế hoạch đầu tư công trung hạn giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Điều chỉnh tăng tổng mức vốn nước ngoài kế hoạch đầu tư công trung hạn giai đoạn hai nghìn.
Từ 300.000 tỷ đồng lên tối đa 360.000 tỷ đồng.
Đồng thời điều chỉnh giảm tương ứng vốn vay trong nước để đáp ứng yêu cầu giải ngân đối với những dự án sử dụng vốn nước ngoài.
Sử dụng 10.000 tỷ đồng từ việc điều chỉnh giảm nguồn vốn cho các dự án quan trọng quốc gia.
Để ưu tiên bố trí cho các dự án phòng chống, khắc phục hậu quả thiên tai.
Gia cố hệ thống đê sung yếu, xử lý sạt lở bờ sông.
Bố trí 1.766,03 tỷ đồng vốn còn lại của chương trình mục tiêu quốc gia.
Giảm nghèo bền vững để phân bổ theo quy định và bổ sung 648,698 tỷ đồng.
Từ nguồn dự phòng chung của kế hoạch đầu tư công trung hạn giai đoạn hai nghìn mười sáu.
Cho chương trình mục tiêu quốc gia giảm nghèo bền vững để hỗ trợ cho các địa phương.
Có huyện thoát nghèo tiếp tục thực hiện các nhiệm vụ.